Tiêu chuẩn để cấp cho nhân dân. Thưa quý vị, nhằm đáp ứng nhu cầu máu cho các cơ sở y tế trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán.
Hôm nay nhiều đơn vị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hoạt động hiến máu tình nguyện.
Theo Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Đà Nẵng.
Từ đầu tháng 1 đến nay, Ban chỉ đạo đã tích cực phối hợp cùng các đơn vị tổ chức các chương trình hiến máu tình nguyện.
Tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố.
Qua đó, huy động được hơn 4.500 đơn vị máu dự phòng.
Trong đợt huy động hiến máu cuối cùng trước Tết Nguyên đán.
Dự kiến sẽ có thêm từ 400 đến 500 đơn vị máu hiến được bổ sung vào kho dự trữ.
Trong những ngày cận Tết, nhu cầu về quê ăn Tết của người dân trên khắp mọi miền đất nước đang tăng đột biến từng ngày.
Lợi dụng điều này, nhiều nhà xe đã tranh giành khách mọi lúc mọi nơi.
Gây bất an cho hành khách, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Đây là hành trình của một chuyến xe khách tuyến từ thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ra thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên và ngược lại.
Trên chặng đường dài khoảng 120 km này, lái xe đã dừng đỗ không biết bao nhiêu lần để đón trả khách dọc đường.
Và để bù lại thời gian đã dừng đỗ quá nhiều, lái xe phải nhấn ga tăng tốc đột ngột trước khi chuyển bánh.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, xe dù bến cóc trên quốc lộ 1 qua các tỉnh miền Trung vẫn hoạt động.
Là do nhu cầu đi lại của hành khách trước Tết quá lớn.
Nhất là từ các tỉnh phía Nam ra Bắc và ngược lại sau Tết.
Mà nhiều người chưa có thói quen mua vé tại các bến xe hoặc đại lý được pháp luật cho phép.
Tại tỉnh Phú Yên, địa bàn có gần 100 km đường quốc lộ 1 đi qua.
Càng cận ngày Tết, lưu lượng người và phương tiện lưu thông tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải huy động.
Tối đa lực lượng tuần tra, nhưng rất khó phát hiện xử lý hết nạn xe dù bến cóc hay nhồi nhét khách trên xe.
Chúng tôi huy động cái phương tiện và lực lượng để mà tổ chức tăng cường cái tuần tra kiểm soát.
Tăng ca lượt trên các cái tuyến giao thông để mà kiểm tra xử lý nghiêm.
Đặc biệt là chúng tôi sử dụng các phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để mà giám sát.
Nhất là giám sát về tốc độ các phương tiện.
Xe ô tô khách, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Theo quy định, xe vận tải hành khách phải có thiết bị giám sát hành trình.
Được kết nối với máy chủ của doanh nghiệp và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Việc kiểm tra, chấn chỉnh hoạt động vận tải và thiết bị giám sát hành trình không thường xuyên.
Đã gây ra nhiều hệ lụy và câu chuyện hành khách phải chật vật, khổ sở.
Thậm chí chấp nhận đối mặt với hiểm nguy khi về quê ăn Tết hàng năm vẫn cứ liên tục diễn ra vì không còn cách lựa chọn nào khác.
Sáng nay, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh kết hợp cùng công ty Green DP đã tổ chức lễ khánh thành ga tàu cao tốc Bạch Đằng.
Nằm tại cầu tàu số 2, bến Bạch Đằng và khởi hành tuyến tàu cao tốc đầu tiên chạy theo lộ trình Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Giờ, Vũng Tàu.
Theo đó, bắt đầu từ hôm nay, khách đi các tuyến Vũng Tàu.
Cần Rờ bằng đường thủy sẽ chuyển đến bến Nhà Rồng sang bến Bạch Đằng.
Riêng tuyến Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Giờ, Vũng Tàu sẽ có cự ly là 85 km với lộ trình điểm đầu tiên là từ bến Bạch Đằng đến bến Tắc Xuất, huyện Cần Giờ.
Sau đó tiếp tục di chuyển tới bến khu du lịch cáp treo Hồ Mây, thành phố Vũng Tàu.
Trên tuyến sẽ có 7 tàu hoạt động với sức chở từ 50 đến 132 khách một tàu, giá vé người lớn là 200.000 đồng một lượt.
Và sẽ có mức giá ưu đãi đối với các đối tượng.
Là mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người tàn tật, trẻ em dưới 6 tuổi.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán.
Trong không khí rộn ràng đón xuân mới, nhiều làng mai đang tất bật chuẩn bị để cung ứng cho thị trường ngày Tết.
Người dân làng Mai Nhơn An tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Những ngày qua cũng đang rộn rã trong không khí thu hoạch, buôn bán mai Tết.
Năm nay, người dân trồng mai ở thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Phải chịu nhiều thiên tai, bão lũ, nhiều nơi bị nước ngập sâu suốt nhiều ngày.
Cứ lũ rút đến đâu, người dân trồng mai lại tát nước rửa lá tới đó.
Thời tiết thì nó cũng có cực đoan đấy, nhưng mà người dân làm mai.
Thì năm nay nói chung người ta cũng đã có một số chuẩn bị rất là.
Coi như là trước khi bão lụt đến.
Như các bạn thấy đấy thì bây giờ vườn mai của mình thì qua bão lũ.
Nhưng mà hầu như là không có ngập nước mà không ảnh hưởng gì đến cây mai cả.
Mà cây mai vẫn phát triển tốt. Đây, thực tế là cây mai vẫn phát triển tốt và đẹp.
Mỗi năm có khoảng hơn 2 triệu cây mai vàng từ các làng nghề trồng mai ở thị xã An Nhơn.
Được cung ứng cho người chơi khắp cả nước.
Mai vàng là loại cây thân gỗ lâu năm, thường mọc thẳng, có dáng cương trực của người quân tử.
Mai nở hoa vào dịp Tết Nguyên đán.
Và có màu vàng rực là dấu hiệu mang đến tài lộc cho người chơi đầu năm mới. Rất là nhiều giống mai mà ở Huế là cái giống mai là người ta gọi là hoàng mai, nó chỉ có là 5 cánh và cái lộc màu xanh. Thì người ta gọi là ở Huế thì có cái giống đó. Còn cái giống cái hồng diệp mai này thì đa số là trong Nam, cho nên Huế thì không có cái giống này, mình phải đi mua.
Đã có hàng nghìn hộ gia đình tại thị xã An Nhơn khá lên nhờ nghề trồng mai.
Tuy thời tiết gây khó khăn, nhưng với kinh nghiệm nhiều năm.
Người trồng mai vàng An Nhơn không khó để bắt kịp bằng những kỹ thuật chăm sóc riêng.
Cái công thức căn bản nó là nấm đỏ và cái chủ yếu là cái nước với khâu thuốc.
Cái nước nó không nhiễm phèn, cái thuốc nó đúng trong thời điểm.
Khi cây mai nó trở trời thế nào là mình biết, mình dòm là mình biết.
Trong khi các nhà vườn bận rộn cả ngày lẫn đêm.
Hàng trăm lao động gần xa cũng về đây làm việc để cải thiện thu nhập.
Đàn ông, thanh niên trai tráng làm công việc nặng nhọc như bưng bê.
Thì cánh phụ nữ tỉ mẩn với công việc lặt lá.
Tất cả tạo nên không khí rộn ràng, hối hả những ngày sắp Tết.
Trong những ngày giáp Tết, nhu cầu cần tiền mặt để mua sắm của người dân đang tăng cao.
Vì vậy, việc rút tiền tại các cây ATM.
Cũng trở nên sôi nổi hơn ngày thường.
Thế nhưng những ngày gần đây, nhiều cây ATM trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thường xuyên gặp sự cố gây khó khăn cho người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, trong những ngày cuối năm, giáp Tết Nguyên đán.
Rất nhiều những cây ATM trên khắp địa bàn thành phố Hà Nội hoạt động không ổn định.
Cụ thể, nhiều cây ATM gặp các lỗi như không còn tiền, thông báo bảo trì, thông báo nhập sai mã pin.
Điều này gây ra rất nhiều khó khăn cho người dân trong việc rút tiền phục vụ mua sắm dịp cuối năm.
Rút tiền thì nói chung có những cái cây rút trục trặc hai ba lần không được.
Không biết là lý do gì.
Rút như vậy là báo là nhập lại pin 2-3 lần, tôi rút rồi 3 lần không được.
Khi mà nhập xong các bước rồi thì lại báo là giao dịch một là giao dịch không thành công.
Hoặc không có thể thì là nó báo là sai mã pin và nhập lại.
được biết tình trạng trên thường xuyên
Tình trạng trên thường xuyên diễn ra vào những ngày cuối tuần hay những dịp sát Tết.
Điều này có thể do quá tải hệ thống bởi quá nhiều người thực hiện rút tiền.
Hiện tại là mấy hôm nay mình có đi khá nhiều cây ATM nhưng mà không rút được tiền.
Đều là trường hợp thứ nhất là cây ATM không nhận thẻ.
Trường hợp thứ hai là mình thực hiện giao dịch nhưng đến cuối cùng thì là ATM xin lỗi đang bảo trì và đều không rút được tiền.
Thì hầu như là năm nào vào cái dịp cuối năm mình thấy nó xảy ra thường xuyên đấy.
Và đặc biệt nhiều khi cuối tuần cũng vậy.
Rất là khó rút tiền.
Những ngày cuối năm như thế này, nhu cầu tiền mặt rất cao.
Để giảm tải cho các cây ATM, thay vì sử dụng tiền, các ngân hàng khuyến khích người dân thực hiện giao dịch thông qua thẻ.
Để tránh những tình trạng gặp trục trặc trong việc rút tiền ở các cây ATM.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện bắt giữ hơn 100 kg pháo.
Giấu trên xe ô tô khách.
Tổ công tác đã phát hiện một túi xách để trong cốp xe và trên xe cất giấu một lượng pháo hoa và pháo nổ.
Số pháo này được xác định là của hành khách Trịnh Thị Loan, sinh năm 1974, trú tại Yên Ninh, Thiện Yên, Thanh Hóa.
Trịnh Thị Loan đã mua số pháo trên tại thành phố Lạng Sơn, sau đó thuê xe taxi chở ra xe khách để mang về Thanh Hóa.
Bán trong dịp Tết Nguyên đán. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Hàn Quốc gặp quan chức cấp cao Triều Tiên.
các thành phố miền trung nước mỹ chống chọi với bão tuyết

Sau khi hai miền Triều Tiên cùng diễu hành dưới một lá cờ chung trong lễ khai mạc Olympic mùa đông.
Pyeongchang 2018, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã có cuộc gặp với nhóm quan chức cấp cao của Triều Tiên.
Cuộc gặp mang tính lịch sử này được dư luận đặc biệt quan tâm.
Cuộc gặp giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhóm các quan chức cấp cao của Triều Tiên diễn ra vào lúc 9 giờ sáng.
Theo giờ Hà Nội tại phủ Tổng thống Hàn Quốc, gồm có Chủ tịch Quốc hội Kim Jong Nam và em gái của nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un là cô Kim Il Jong cùng với Chủ tịch Ủy ban Chỉ đạo Thể thao Quốc gia Triều Tiên Cho Hee.
Và người đứng đầu cơ quan phụ trách các vấn đề liên triều của Triều Tiên là ông Ri Son Gwon.
Cuộc gặp này được kỳ vọng là sẽ đẩy nhanh quá trình làm tan băng quan hệ giữa hai miền.
Đây cũng là lần đầu tiên một phái đoàn của Triều Tiên tới phủ Tổng thống Hàn Quốc kể từ tháng 8 năm 2000.
Phái đoàn Triều Tiên dự định sẽ về nước vào ngày mai, ngày 11 tháng 2.
Trong khi đó, ngay trước thềm lễ khai mạc, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Antonio Guterres đã có cuộc trao đổi ngắn với Chủ tịch Quốc hội Triều Tiên Kim Jong Nam.
Trong đó hối thúc Bình Nhưỡng tham gia đối thoại về việc chấm dứt cuộc khủng hoảng hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Ông Guterres một lần nữa nhắc lại mong muốn và hy vọng rằng tất cả các bên sẽ sử dụng đối thoại.
Để hoàn thành việc phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Thế vận hội mùa đông Pyeongchang 2018 thu hút sự chú ý của dư luận thế giới không chỉ bởi sự hấp dẫn.
Của các hoạt động thể thao mà còn bởi sự tham gia.
Lần đầu tiên của Triều Tiên ở một giải đấu quy mô thế giới.
Sự kiện này được xem là cơ hội để hai miền xích lại gần nhau.
Mang tới hy vọng hòa giải, hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Tại lễ khai mạc, vận động viên và quan chức của hai miền Triều Tiên cùng diễu hành trong một đội.
Thay vì quốc ca hai nước, đội diễu hành đã chọn bài dân ca Arirang.
Đây là hình ảnh khiến cho rất nhiều người dân Hàn Quốc và Triều Tiên xúc động.
Tôi là người Hàn Quốc nhưng lại sống ở Mỹ.
Đây thực sự là một khoảnh khắc khiến tôi xúc động.
Mặc dù Triều Tiên không tham gia đầy đủ, nhưng đó là một hình ảnh biểu tượng rất đẹp.
Mở ra hy vọng nền hòa bình lập lại.
Không gì hạnh phúc hơn khi nhìn thấy sự thống nhất như một này.
Tôi rất thích màn trình diễn chung.
Sự kiện Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 được kỳ vọng sẽ góp phần hạ nhiệt căng thẳng giữa hai miền.
Xóa bỏ sự hiểu lầm và khôi phục lại lòng tin.
Tôi hiểu được các bạn cảm thấy hạnh phúc như thế nào.
Khi được thấy hai miền tách.
Nhưng hòa chung là một, đó là cảm xúc của hòa bình.
Hòa bình cũng được lấy làm chủ đề chính trong lễ khai mạc.
Được tổ chức tại sân vận động Olympic ở thành phố Pyeongchang.
Màn trình diễn khai mạc kéo dài trong 2 tiếng rưỡi.
Cũng là cơ hội giúp khán giả khắp nơi trên thế giới.
Hiểu thêm về văn hóa truyền thống độc đáo của Triều Tiên và Hàn Quốc.
Lực lượng cứu hộ Đài Loan vẫn đang nỗ lực tìm kiếm người mất tích.
Từ một tòa trung cư ở thành phố Hoa Liên.
Sau trận động đất mạnh 6,4 độ Richter.
Cho đến thời điểm hiện tại vẫn còn hàng chục người đang mất tích.
Lực lượng cứu hộ ở thành phố Hoa Liên, Đài Loan, Trung Quốc.
Đã phát hiện 6 thi thể khi tìm kiếm tại tòa trung cư 12 tầng trung tâm thành phố.
Nơi vẫn còn hàng chục người vẫn đang mất tích.
Các tầng phía dưới của tòa nhà này đổ nghiêng một góc 50 độ.
Và có nguy cơ sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Ước tính cứ mỗi giờ tòa nhà lại nghiêng thêm 5 cm.
Khiến đội cứu hộ phải huy động 4 cần cầu di động để chống đỡ.
Ít nhất 66 người vẫn mất tích và 250 người đã bị thương.
Sau trận động đất mạnh nhất tấn công vào Hoa Liên trong nhiều thập kỷ qua.
Hiện tại các dư chấn vẫn đang tiếp tục.
Đe dọa gây sập các tòa trung cư đang bị hỏng nặng.
Đường phố nứt gãy, hàng trăm người phải tới các trường học và sân vận động trú ẩn.
Nhiều thành phố ở miền trung nước Mỹ đang phải hứng chịu trận bão lớn mùa đông.
Với tuyết rơi dày và nhiệt độ giảm xuống dưới mức đóng băng.
Tại thành phố Chicago, tất cả các trường học đã phải đóng cửa trong nhiều ngày.
Nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra trên đường cao tốc do đường trơn trượt.
Tài xế khó điều khiển tay lái.
Hai sân bay chính của thành phố này là sân bay quốc tế O'Hare và sân bay quốc tế Midway.
Đã hủy bỏ gần 1.100 chuyến bay do bão.
Cơ quan dự báo thời tiết quốc gia Mỹ cho biết tuyết sẽ còn tiếp tục rơi dày hơn trong những ngày tới.
Chính quyền địa phương đang nỗ lực hết sức để bảo đảm an toàn cho người dân.
Theo đó, 6 trung tâm chống rét.
Đã được triển khai để người dân Chicago.
Đặc biệt là những người vô gia cư có nơi sửa ấm trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Ngoài ra có thêm nhiều cơ sở tương tự như các trung tâm chăm sóc người cao tuổi và các thư viện công cộng.
Thêm một trợ lý tại Nhà Trắng đã từ chức do bê bối cá nhân.
Nhân vật này là ông David Sorensen, người chuyên soạn thảo diễn văn của văn phòng Tổng thống Mỹ.
Theo phó phát ngôn viên Nhà Trắng Raisa.
Nhà Trắng đã nhận được báo cáo về việc ông Sorensen bị cáo buộc bạo hành vợ cũ.
Và ngay lập tức triệu tập ông này để chất vấn về vụ việc.
Song ông này đã phủ nhận cáo buộc trên.
Trước đó, vợ cũ của ông Sorensen là Jessica Corbett đã tố cáo ông này dùng vũ lực với bà trong thời gian hai người chung sống.
Theo bà Corbett, bà đã tố cáo những hành động của chồng cũ khi Cục Điều tra Liên bang FBI tiến hành xác minh tư cách của ông hồi mùa thu năm.
2017. Tuy nhiên, vị trí của ông.
Sorensen tại Nhà Trắng là soạn diễn văn cho Hội đồng Chất lượng Môi trường, nên những yêu cầu về lý lịch không quá khắt khe.
Ông Sorensen là nhân viên thứ hai phải từ chức trong vòng một tuần qua vì bê bối bạo hành vợ cũ.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đang cân nhắc một dự thảo nghị quyết yêu cầu ngừng bắn 30 ngày tại Syri.
Nhằm tạo điều kiện cho việc phân phát viện trợ nhân đạo khẩn cấp.
Dự thảo do Thụy Điển và Kuwait đề xuất.
Theo đó, tất cả các bên tham gia cuộc xung đột tại Syri ngay lập tức tuân thủ ngừng bắn nhân đạo.
Và dừng bạo lực trên khắp Syri trong thời gian 30 ngày liên tiếp.
Đồng thời cho phép các bên sơ tán y tế trong vòng 48 giờ sau khi lệnh ngừng bắn này được triển khai.
Lương thực, thuốc men và các vật dụng quan trọng khác sẽ được chuyển đến người dân hàng tuần.
Đặc biệt là những người dân đang ở các khu vực bị vây hãm.
Dự kiến các bên bắt đầu đàm phán về dự thảo đề xuất trên vào ngày 12 tháng 2 tới.
Và các nhà ngoại giao cho biết dự thảo có thể nhanh chóng được đưa ra bỏ phiếu tại.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.